Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Vương quốc Campuchia do Chủ tịch Quốc hội Samdech Heng Samrin dẫn đầu và phu nhân đã đến thăm tỉnh Hà Nam.
Thay mặt lãnh đạo tỉnh Hà Nam, đồng chí Nguyễn Đình Khang, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hà Nam bày tỏ vui mừng được đón đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Vương quốc Campuchia đến thăm tỉnh.
Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia Samdech Heng Samrin cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu ấm áp của Bí thư Tỉnh ủy và tập thể lãnh đạo tỉnh Hà Nam, đồng thời bày tỏ sự vui mừng trước sự phát triển nhanh chóng của Hà Nam.
Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo của Đảng, nhân dân Việt Nam sẽ ngày càng đạt được những thành tựu to lớn, phát triển mạnh mẽ hơn nữa. Riêng Hà Nam sẽ ngày càng giàu mạnh, kinh tế xã hội phát triển.
Nhân dịp này, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Vương quốc Campuchia do Chủ tịch Quốc hội Samdech Heng Samrin dẫn đầu và phu nhân đã đến thăm trồng cây lưu niệm ở khu du lịch Tam Trúc, thị trấn Ba Sao, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.